Và 4 xà lan neo đậu tại bến Quang Minh, xã đảo Quan Lạn cũng bị đứt neo trôi giạt và đã được đồn biên phòng Ngọc Vừng, Vân Đồn cứu thành công 10 thuyền viên trên đầu kéo. Mưa lớn cũng gây ngập úng cục bộ tại một số nơi trên địa bàn tỉnh Nam Định. Riêng tại tỉnh Sơn La, không chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão, nhưng tính đến 15 giờ chiều nay đã có 2 người chết do nước lũ cuốn trôi, một cháu nhỏ 4 tuổi mất tích. Về tài sản, nước lũ đã cuốn trôi hư hỏng hàng chục ngôi nhà, một số công trình thủy lợi, một số lượng lớn gia súc, gia cầm và gần 100 hecta lúa hoa màu bị ngập úng.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, vào lúc 13 giờ 45 phút ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện và bắt giữ một số lượng lớn súng săn vận chuyển trái phép đến địa bàn thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để đem đi tiêu thụ bằng đường biển.
Đối tượng bị bắt quả tang khi đang giao số súng săn trên cho một đối tượng khác tại quán cà phê trên đường Lê Quang Định, thành phố Vũng Tàu là Phạm Thanh Đức, trú tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Tang vật thu giữ gồm 15 khẩu súng săn, 8 đầu giảm thanh, 2 điện thoại di động. Hiện cơ quan chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để làm rõ vụ việc.
Tại tỉnh Tiền Giang đã xảy ra một vụ cháy lớn tại hộ kinh doanh sản xuất tương ớt Tân Ngọc Phượng do ông Nguyễn Văn Sơn ở thành phố Mỹ Tho làm chủ, khiến một người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh đã huy động 5 xe chữa cháy, 2 máy bơm cùng 45 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Sau gần 3 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Tuy nhiên, toàn bộ khu sản xuất chế biến tương ớt rộng khoảng 45 m2 và trần nhà khu chứa nguyên liệu bị cháy hoàn toàn.
Một công nhân bị bỏng hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang. Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn được xác định là do trong quá trình nấu ớt, dầu truyền nhiệt tràn ra ngoài, gặp lửa đã gây cháy.
Trưa nay, sau khi có kết quả xét nghiệm của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh kết luận về mẫu bệnh phẩm của nữ du khách người Nga 24 tuổi do ngành y tế tỉnh Lâm Đồng chuyển đến, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã chính thức thông báo nữ du khách người Nga âm tính với virus corona.
Trước đó vào lúc 9 giờ ngày hôm qua, khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng tiếp nhận một bệnh nhân là du khách Nga đến Lâm Đồng du lịch với biểu hiện sốt, ho, nghi nhiễm MERS-CoV.
Sau khi được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng, sức khỏe của bệnh nhân trở lại bình thường.
Tuy nhiên, để bảo đảm phòng dịch, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Lâm Đồng đã lấy mẫu xét nghiệm gửi về Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh và đến nay đã cho kết quả chính thức là nữ du khách này không bị nhiễm hội chứng MERS-CoV. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.